Thông tin Sở Y tế tp Hcm vừa ban hành văn bản triển khai các biện pháp thực hiện cách ly.
Điều trị F0, F1 tại nhà đang được dư luận hết sức quan tâm.
Đồng tình với cách làm này, một số chuyên gia y tế cho rằng đây là hướng đi đúng đắn.
Và kịp thời của thành phố Hồ Chí Minh. Vậy thì người dân nên và không nên làm gì khi cách ly tại nhà?
Hiện mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1.000 bệnh nhân Covid-19 mới.
Nếu vẫn giữ phương pháp tập trung điều trị F sẽ sớm làm hệ thống y tế quá tải.
Tốn kém tiền bạc và chất lượng sinh hoạt điều trị trong khu cách ly cũng sẽ bị giảm sút nghiêm trọng.
Theo Bộ Y tế, trước mắt, hai đối tượng F được xem xét cho cách ly tại nhà là nhóm F.
Đã được cách ly hơn 10 ngày, có tải lượng virus lây lan thấp hay khó có khả năng lây nhiễm.
Thứ hai là nhóm F nhân viên y tế có khả năng tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Bên cạnh đó, F được cách ly tại nhà cũng phải đáp ứng các điều kiện về cơ sở cách ly tại nhà.
Như đối tượng F1 như là phải có phòng riêng, ứng dụng phần mềm theo dõi sức khỏe.
Hệ thống trực tuyến theo dõi giám sát tại nhà. Bên cạnh đó thì sau khi những người F0 mà không.
Triệu chứng về nhà thì cũng sẽ được tiếp tục theo dõi điều trị về y tế, theo dõi y tế hàng ngày, và chúng tôi cũng đã có những cái biện khuyến cáo về cái việc tự theo dõi sức khỏe, liên hệ chặt chẽ với các đơn vị y tế và cũng bổ sung một số các loại thuốc, ví dụ như thuốc hạ sốt, thuốc nâng cao sức đề kháng như là multivitamin, và cũng khuyến cáo là uống nhiều nước, uống nhiều lần trong ngày để giữ ẩm cho cổ họng.
Và chúng tôi cũng hy vọng là với cả những cái biện pháp mà Bộ Y tế đã khuyến cáo như vậy.
Thì các trường hợp F0 cũng sẽ được tiếp tục theo dõi về y tế.
Và cũng sẽ đảm bảo được là chúng ta giảm tải cho các cái khu thu dung theo dõi điều trị.
Các trường hợp mà nhiễm SARS-CoV-2 ở tại cộng đồng.
Đồng tình với cách làm này của Bộ Y tế, các chuyên gia cho rằng.
Việc cách ly nhân viên y tế tại nhà.
Giúp giảm gánh nặng cho hệ thống y tế.
Tuy nhiên, để phương án này hiệu quả và an toàn đối với cộng đồng.
Thì người mắc Covid 19 cần thực hiện nghiêm túc.
Có trách nhiệm trong việc tự điều trị ở nhà.
Cái đối tượng mà phải nằm viện.
Trong cái điều kiện lúc bây giờ.
Nó là những cái trường hợp mà có các cái triệu chứng như là sốt.
Như là ho, đau họng.
Như thể là có thể là có những cái dấu hiệu là.
Là khó thở, và đặc biệt những cái người mà là người già có bệnh nền.
Và những trẻ em thì không nên cách ly ở nhà.
Trong thời gian tự cách ly, vai trò của người thân của F là rất quan trọng.
Đây là cầu nối giữa người bệnh và chính quyền nhân viên y tế.
Đồng thời giữ tinh thần thoải mái là rất quan trọng.
Bởi tâm lý góp phần giảm tỷ lệ tử vong rất nhiều ở bệnh nhân.
Không chỉ là bệnh nhân mắc Covid 19.
Do đó cần ăn uống điều độ, tập thể dục thường xuyên.
Đồng thời tăng cường thêm các thực phẩm dầu vitamin khoáng chất để nâng cao sức đề kháng.
Trong cái quá trình mà cách ly tại nhà thì của F.
Thì cái vai trò của thành viên trong gia đình là hết sức quan trọng.
Hỗ trợ rồi đồng thời phối hợp trong cái việc giãn cách.
Khoảng cách, giúp đỡ ăn uống, rồi theo dõi, phát hiện.
Rồi cùng phối hợp với F0 để cùng báo cáo với y tế địa phương nếu có những cái trường hợp bất thường xảy ra.
Trong đợt dịch lần này tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo số liệu thống kê, có khoảng 80% số ca bệnh không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Bên cạnh đó, số ca bệnh vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại, số ca F tăng nhanh.
Do đó dẫn đến tình trạng quá tải của các cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân Covid-19 không triệu chứng.
Việc thử nghiệm cách ly tại nhà đối với F không có triệu chứng sẽ được triển khai tại một số quận huyện.
Trước khi đi vào.
Thực hiện đồng bộ.